Trước tình hình phức tạp và ngày càng gia tăng các ca mắc mới.
Thì quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh đang triển khai chiến dịch xét nghiệm tầm soát mở rộng lớn nhất thành phố từ trước đến nay.
Đây là chiến lược tấn công để chặn đứng đẩy lùi dịch bệnh Covid-19.
Theo Trung tâm Kiểm soát Dịch bệnh tp hcm, chiến dịch lấy mẫu xét nghiệm sẽ kéo dài trong 3 ngày.
Cùng với sự tham dự của nhiều đội lấy mẫu đến từ các bệnh viện và sinh viên ngành y toàn thành phố.
Chiến dịch được thực hiện với trên 60 điểm lấy mẫu trên địa bàn quận và tính đến hết ngày 22 tháng 6.
Thành phố đã lấy được trên 470 mẫu xét nghiệm.
Hoạt động này nhằm giúp rà soát, phát hiện sớm những mầm bệnh còn tiềm ẩn trong cộng đồng.
Chặn đứng nguồn lây và đẩy lùi dịch bệnh.
Qua đánh giá nguy cơ, chuỗi liên quan chung cư Y Hâm 3, quận Bình Tân, tp Hcm là chuỗi lây nhiễm lớn thứ hai.
Tại tp hcm với 196 ca nhiễm, chỉ sau chuỗi lây nhiễm Hội truyền giáo Phục Hưng với 587 ca nhiễm.
Bên cạnh đó, chuỗi liên quan khu chợ khu phố 2 phường An Lạc với 43 ca nhiễm cũng được coi là một trong những điểm nóng tại thành phố Hồ Chí Minh.